Được đăng tải trên báo Thanh Niên. Đến chiều tối qua, quốc lộ 15C và quốc lộ 15A lên huyện Mường Lát, Thanh Hóa vẫn chưa thông xe nên không thể vận chuyển lương thực đến vùng này.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thanh Hóa.
Đến 16 h ngày 3 tháng 9, mưa lũ đã làm 9 người chết, 3 người mất tích và 2 người bị thương.
Khẩn trương khắc phục hậu quả bão lũ để các em được đến trường đúng ngày khai giảng là bài viết được đăng tải trên báo Lao động.
Lũ trồng lũ cộng thêm thủy điện xả đập đã gây thiệt hại nặng nề cho giáo dục các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An.
Nhiều trường miền núi của hai địa phương này bị bùn vùi lấp, sạt lở, cuốn trôi thiết bị.
Ngành giáo dục Thanh Hóa cũng đang đứng trước khó khăn bộn bề khi ngày khai giảng đang cận kề.
Mưa lũ làm 24 điểm trường bị ngập, 6 điểm khác bị sạt lở, hai nhà bán trú cho học sinh và giáo viên bị vùi lấp.
Các hoạt động cụ thể đang được Sở Giáo dục và Đào tạo Thanh Hóa triển khai để hỗ trợ học sinh và các trường chịu thiệt thòi để nhanh chóng khắc phục hậu quả, các em được đến trường.
Còn tại Sơn La, hai trận lũ liên tiếp trong 2 ngày là 28 và 30 tháng 8 khiến 39 giáo viên của trường tiểu học Tà Học, xã Tà Học, huyện Mai Sơn, Sơn La phải ở lại trường.
Thiếu lương thực, quần áo, không có chỗ ngủ, nhưng các thầy giáo, cô giáo vẫn cố gắng dọn dẹp bùn đất, mong sớm cho con em trong xã được đến trường.
Thầy cô giáo ăn gạo mốc rau rừng vì mưa lũ là bài viết được đăng trên báo Tuổi Trẻ.
Gần một tuần hứng chịu lũ quét và sạt lở đất, trường tiểu học Tà Hộc, xã Tà Hộc, huyện Mai Sơn, Sơn La vẫn bị cô lập.
Các thầy giáo cô giáo ở ngôi trường này không có ngày lễ, ngày ăn mì gói, gạo mốc, đêm thay nhau thức gác lũ, dọn dẹp bùn đất mong kịp tổ chức khai giảng cho học sinh.
Tại phiên họp mới đây của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chỉ đạo khẩn trương hoàn thành kết luận thanh tra một số dự án lớn được dư luận đặc biệt quan tâm.
Trong đó có việc cổ phần hóa cảng Quy Nhơn. Ai đã bán rẻ cảng Quy Nhơn là bài viết được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Tháng 4 năm 2017, Thanh tra Chính phủ đã tiến hành thanh tra toàn diện việc cổ phần hóa 100% cảng Quy Nhơn theo chỉ đạo của Bộ Chính trị và Thủ tướng Chính phủ, dự kiến sẽ công bố kết luận trong năm nay.
Trước đó, câu chuyện thí điểm cổ phần hóa cảng này được dư luận đặc biệt chú ý bởi có quá nhiều bất thường, có dấu hiệu lợi ích nhóm, làm thất thoát tiền của nhà nước.
Vậy ai đã tiếp tay cho sự thất thoát tài sản này? Mời quý vị và các bạn đón đọc nội dung chi tiết trên báo Tuổi Trẻ.
Hạ ngầm dây cáp viễn thông điện lực vì sao chậm tiến độ là bài viết được đăng trên báo Hà Nội Mới.
Từ năm 2016 đến nay, các doanh nghiệp viễn thông điện lực trên địa bàn thành phố Hà Nội đã triển khai 3 đợt thi công công trình ngầm, hạ tầng kỹ thuật và hoàn thành đồng bộ tại 50 tuyến phố.
Tuy nhiên, theo báo cáo của Sở Xây dựng Hà Nội, đến hết tháng 8 năm 2018, các chủ đầu tư mới hoàn thành thi công đồng bộ công trình ngầm viễn thông, điện lực tại 50 trên 121 tuyến phố.
Như vậy, việc triển khai vẫn còn chậm trễ, chưa bảo đảm tiến độ.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.